Tỉnh Hải Dương đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt hơn nhằm nâng cao công tác phòng chống COVID-19 trên địa bàn.
Khi xuất hiện hai ca dương tính với SARS-CoV-2.
Chính quyền địa phương tạm dừng các hoạt động dịch vụ tập trung đông người như bán hàng ăn tại chỗ, quán cà phê.
Các hoạt động thể dục, thể thao, phòng tập gym, rạp chiếu phim, đẩy mạnh tuyên truyền chống COVID-19 trên các phương tiện.
Truyền thông đại chúng, tuyên truyền cái ứng dụng Bluezone, yêu cầu người dân đeo khẩu trang khi ra đường.
Đối với những nơi liên quan đến bệnh nhân thứ 867, cần giãn cách xã hội mức cao hơn, tổ chức xét nghiệm phạm vi rộng hơn.
Khẩn trương giả soát các đối tượng liên quan đến bệnh nhân này.
Tiếp tục ra soát, sàng lọc, xác minh các trường hợp trên địa bàn tỉnh từ ngày 1 tháng 7 từng đến các vùng có dịch.
Tăng cường kiểm tra các cơ sở y tế tư nhân, ngành y tế sẵn sàng trang thiết bị y tế phục vụ nhiệm vụ phòng chống dịch.
Các địa phương kích hoạt lại hệ thống phòng chống COVID-19.